Khái niệm kinh tế ban đêm đã quen thuộc ở nhiều quốc gia. Hiểu đơn giản, đây là hoạt động kinh tế dịch vụ diễn ra trong thời gian từ 18 giờ ngày hôm trước đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Ở Hà Nội từ năm 2016 đến nay, hoạt động này đã chính thức được triển khai tại phố đi bộ quanh Hồ Gươm, cho phép cửa hàng kinh doanh trong khu vực phố cổ được hoạt động tới 2 giờ sáng.
Tuy nhiên, đó mới chỉ là những hoạt động thí điểm.
Dự kiến thời gian tới, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm và thành phố Hà Nội tiếp tục mở rộng và xây dựng hoàn thiện đề án này.
Nhưng để đề án phát triển kinh tế đêm được thực hiện một cách đồng bộ, hiệu quả thì cần phải có thêm các giải pháp thích ứng.
Nhiều nghiên cứu cho thấy Việt Nam đang tập trung phát triển các sản phẩm du lịch trong khoảng thời gian từ 7 đến 17 giờ.
Nhưng những sản phẩm này chỉ mang lại khoảng 30% doanh thu dịch vụ.
Trong khi 70% chi tiêu của du khách rơi vào khung giờ từ 18 giờ tối đến 3 giờ sáng hôm sau lại hầu như chưa được khai thác.
Điều đó cho thấy là tiềm năng phát triển kinh tế đêm là rất lớn.
Đặc biệt là với các ngành dịch vụ.
Ngành nghề mà dễ phát triển về đêm nhất đó là nghề dịch vụ.
Qua cái thời gian mở cửa vừa rồi thì chúng tôi thấy là phù hợp với khách du lịch và là một động lực thu hút khách du lịch rất lớn.
Ở Hà Nội thì kinh tế đêm đã hình thành từ nhiều năm nay.
Diễn ra dưới các loại hình như là không gian đi bộ, chợ đêm, các tuyến phố ẩm thực, cửa hàng tiện lợi.
Dù mới chỉ là những hoạt động thí điểm nhưng đã đem lại hiệu quả và lợi ích vô cùng thiết thực.
Cho các doanh nghiệp, các ngành nghề du lịch, dịch vụ trên địa bàn.
Đặc biệt là trong thời gian Hà Nội đang tăng cường kích cầu du lịch nội địa.
Hiện nay đề án phát triển kinh tế đêm chính thức vẫn đang trong quá trình chờ phê duyệt.
Và một trong những vấn đề đặt ra ở đây là quản lý.
Chúng ta vẫn có thói quen tư duy không quản được thì cấm.
Điều này thì sẽ ảnh hưởng đến phát triển kinh tế đêm nếu tư duy của những người hoạch định không cởi mở.
Bởi khi phát triển kinh tế đêm sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ về mất an toàn trật tự.
Thậm chí là cả các tệ nạn xã hội.
Chúng tôi đã xây dựng đề án và xin ý kiến đến các phòng ban chuyên môn.
Và hiện nay đang báo cáo Ủy ban thành phố để phê duyệt với chủ trương là thực hiện xuyên đêm.
Đối với cả tất cả các ngành nghề, những đề án này cũng sẽ được thực hiện trong từng cái phạm vi một.

Để phát triển kinh tế đêm, hiện nay Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đang triển khai thực hiện các giải pháp tuyên truyền.
Vận động nâng cao nhận thức về lợi ích và quản lý rủi ro phát triển kinh tế đêm.
Cải thiện môi trường kinh doanh, đẩy mạnh xúc tiến du lịch, cải tạo chỉnh trang, đầu tư cơ sở hạ tầng.
Và đặc biệt là nâng cao năng lực quản lý nhà nước, tạo dựng liên kết bền vững trong hoạt động kinh tế đêm.